Tuần lễ hàng Việt Nam do Sở Công Thương Tp Hcm phối hợp với tập đoàn Bixi tổ chức từ ngày 7 đến ngày 10 tháng 11 tại thủ đô Bangkok của Thái Lan.
Đây là một trong những hoạt động xúc tiến, kết nối hàng hóa, hỗ trợ doanh nghiệp quảng bá sản phẩm, thương hiệu, kết nối giao thương, mở rộng thị trường và tìm kiếm các đối tác tiềm năng của Thái Lan và quốc tế.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Đại sứ Việt Nam tại Thái Lan Nguyễn Hải Bằng đánh giá cao sáng kiến của thành phố Hồ Chí Minh và tập đoàn sở hữu thương hiệu Big C lần đầu tiên tổ chức tuần lễ hàng Việt Nam tại siêu thị Big C ở Bangkok.
Đây là cơ hội để các doanh nghiệp Việt Nam quảng bá hàng hóa tại Thái Lan, cũng là dịp để người tiêu dùng Thái Lan tiếp xúc, trải nghiệm thực tế với các mặt hàng chất lượng cao của Việt Nam.
Tham dự tuần lễ hàng Việt Nam có 35 doanh nghiệp có thương hiệu uy tín lớn của Việt Nam.
Trong các lĩnh vực chế biến, may mặc, gia dụng, thực phẩm.
Nhân dịp này, các doanh nghiệp Việt Nam cũng có các cuộc giao lưu kết nối với các doanh nghiệp Thái Lan.